Tòa án tối cao Mỹ đã ra phán quyết bảo toàn luật cấm súng đạn mà chính quyền bang New York áp đặt tại một số khu vực dễ bị tổn thương như trường học và các không gian công cộng đông đúc.
Phán quyết của tòa trên đã đảo ngược quyết định trước đó được một tòa án phúc thẩm đưa ra nhằm yêu cầu dừng thực thi những quy định nghiêm ngặt về những nơi không được mang theo súng.
Trước đó, tháng 7 năm 2022, chính quyền bang New York đã thông qua luật cấm súng tại nhiều địa điểm công cộng ở bang này. Luật yêu